Theo thống kê sơ bộ từ phía Bộ Giáo dục và Đào tạo, hiện cả nước có hơn 4.200 điểm 10 trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Cao tới hơn 60 lần so với những kỳ thi năm trước. Đồng thời, tỷ lệ thí sinh bị điểm liệt giảm đi rất nhiều.
Công bố mới nhất của Bộ cho thấy phổ điểm, tức là điểm trung bình của từng bài thi cũng biến động tăng hơn so với năm trước.
Điều này khiến dư luận có nhiều băn khoăn về chất lượng của kỳ thi.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay, Đinh Quang Đạt được tổng số 27 điểm.
Trong đó môn ngữ văn là 7,5, lịch sử 9,25 và môn địa lý điểm tối đa 10 điểm.
Dù vui mừng bởi đây là điểm số rất cao so với mặt bằng chung của khối C.
Tuy nhiên, Đạt vẫn rất lo lắng bởi có rất nhiều thí sinh cũng đạt điểm cao như em. Không biết theo đánh giá của mọi người thế nào, nhưng mà đối với em thì môn trắc nghiệm khối C thì cũng không hề dễ để đạt được điểm cao. Và đối với bản thân em được điểm như vậy thì em nghĩ là mình cũng.
Tại cụm thi Hà Nội với hơn 600 điểm 10, đây là địa phương dẫn đầu cả nước về số điểm tuyệt đối.
Điều đáng nói là không chỉ đạt điểm cao ở khối thi vốn là sở trường của mình mà còn ở những môn được coi là sở đoản.
Với Tuấn Minh cũng vậy, theo học chuyên tin nên việc được điểm 9 môn ngữ văn là điều em không ngờ tới.
Điểm của em thì những cái môn trắc nghiệm thì nó đúng so với cả những phần mà bài làm em so với đáp án của bộ.
Còn điểm văn thì em thấy là nó cao hơn mong đợi của mình ạ.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, cả nước có hơn 4.200 thí sinh đạt điểm 10.
Trong khi đó, năm 2016, cả nước chỉ có 69 bài đạt điểm 10.
Lý giải của Bộ Giáo dục và Đào tạo, việc nhiều điểm 10 là do năm nay thi trắc nghiệm, mẫu đề nằm trong chương trình.
Còn với cách thi tự luận trước đây, trong đề luôn có một câu rất khó.
Việc đạt điểm tuyệt đối là không hề dễ.
Những cái em mà làm điểm 10 một môn thì thật sự những em rất là giỏi.
Chúng ta cứ hình dung tức là cứ một cuộc gọi trong vòng 1 phút.
Chỉ dưới một phút thôi mà các em làm xong câu hỏi đấy, mà làm đúng hết tất cả câu hỏi thì phải nói là những em đó thật sự là giỏi.
Cái thứ hai nữa là cái đề thi năm nay là đề thi chuẩn hóa.
Chúng ta nhớ là nó là đề thi chuẩn hóa, được rút ra từ cái ngân hàng câu hỏi thi cách ngẫu nhiên.
Chứ không phải là cái đề thi tự luận.
Nếu thì thi tự luận như vậy thì cái câu hỏi đó nó chỉ rơi vào một cái chương nào đó thôi.
Còn ở đây vấn đề chuẩn hóa thì câu hỏi khó nó có thể là rơi ở rất là nhiều chương khác nhau.
Và tất cả những em học đều ở chương trình thì các em đều có thể làm được cái kết quả cao.
Thì cái điều này chúng ta rất là đáng mừng để giúp cho các em là học đều toàn bộ chương trình.
Nắm vững kiến thức, không khuyến khích các em là học lệch học tủ, học và luyện thi.
Theo tôi nghĩ rằng là cái số điểm 10 này thì nó cũng không có cái vấn đề gì là bất thường.
Một trong những nguyên nhân ấy, các em đạt nhiều điểm 10 hơn mọi năm.
Cái số đi mời là nhiều hơn mọi năm.
Vì là tôi nghĩ rằng là trong những cái năm học trước thì có một số môn như sử địa không tổ chức thi trắc nghiệm.
Và khi đó thì các em học sinh rất là khó đạt được điểm 10 tuyệt đối.
Vì là các em có thể làm được hết bài nhưng vì cái lý do là các em còn phải có một sự trình bày nữa.
Nên là cái điểm 10 nó sẽ ít hơn so với thi trắc nghiệm.
Điểm cao lẽ ra phải là niềm vui của các thí sinh.
Nhưng việc hàng nghìn thí sinh đạt điểm tuyệt đối lại khiến cho các em rơi vào tình trạng hoang mang, lo lắng.
Bởi thực tế, tình trạng nhiều thí sinh đạt gần 29 điểm.
Nhưng không đỗ đại học của năm 2014 liệu có tiếp diễn trong năm nay?
Năm 2016, theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, cả nước có 69 bài thi đạt điểm 10.
Và năm 2015 thì có 406 bài thi đạt điểm tuyệt đối.
Năm nay số lượng điểm thi là gần 4.200 điểm.
Nhiều người lo ngại việc điểm 10 tăng mạnh, liệu có phải chất lượng giáo dục của chúng ta cũng tăng?
Hay chỉ là những con số ảo?
Việc quá nhiều điểm 10 phản ánh điều gì và nó có ảnh hưởng gì đến việc xét tuyển?
Vào các trường đại học hay không?
Dù Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Bùi Văn Ga từng khẳng định sẽ không có mưa điểm 10 như những năm trước.
Do cách lập ma trận đề thi với những câu hỏi rất khó mà chỉ thí sinh thật giỏi mới có thể làm được.
Nhưng thực.
Tế diễn ra ngược lại sau khi các địa phương công bố điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Thực ra thì là những năm ngoái thì những năm trước thì được một điểm 10 tiếng Anh.
Nó là một cái gì nó rất là lớn lao và nó rất là khó.
Thì năm nay thì mình cũng rất là bất ngờ vì học sinh của mình báo về thì cũng có khoảng độ.
Hơn 10 em là được điểm 10 tròn trịa. Với.
Với tư cách là một giáo viên, thực sự mình cảm thấy vô cùng vui mừng và tự hào và chúc mừng các bạn.
Thế nhưng mà cũng đặt ra một cái câu hỏi là nếu như là nhiều điểm 10.
Như thế thì nó sẽ ra làm sao.
Nói về những cơn mưa điểm 10, ông Sái Công Hồng, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Thực ra là quan điểm của tôi này không phải mọi người phiến diện.
Mà chúng ta chưa cung cấp đầy đủ thông tin thôi.
Chủ yếu là các tỉnh chỉ thông báo về cái con số điểm cao của họ.
Cái điều đó thì đúng là chúc mừng các sở.
Có những em điểm tuyệt đối 30, có những em đạt điểm 10, tỷ lệ bao nhiêu phần trăm.
Thế còn cái phổ điểm của từng môn thế nào thì các tỉnh chưa phân tích.
Và tôi hy vọng rằng các tỉnh sẽ phân tích để thấy rõ là các cái môn của mình.
Tỷ lệ bao nhiêu phần trăm các em dưới trung bình.
Tỷ lệ bao nhiêu phần trăm các em đạt điểm 6, 7, 8 vân vân.
Thì nó còn quay trở lại để chúng ta điều chỉnh cách dạy, cách học cho những năm tới cho các em phù hợp hơn.
Vì thế tôi mới nói rằng là không phải phiến diện mà đấy những niềm vui.
Niềm vui của các sở và cũng xin chúc mừng các sở giáo dục đã hoàn thành một kỳ thi rất nghiêm túc.
Và các em có rất nhiều các em điểm cao, vừa là đem lại niềm vui cho chính các em.
Cho gia đình và cho các thầy cô và toàn ngành giáo dục.
Và các thầy cô cũng có những cách lý giải riêng của mình.
Cái đề thi năm nay chỉ là nằm trong chương trình lớp 12 thôi.
Và cái độ khó của mỗi câu thì nó sẽ yêu cầu là gì đấy?
Cần cái người làm xử lý nhanh.
Cho nên là và thứ ba là.
Nó bám sát với cái chương trình sách giáo khoa.
Cho nên mỗi học sinh đều có thể là giải quyết một câu mà có khi chỉ 15 giây, 30 giây.
Khi mà em nắm được khái niệm đấy, em đã tích được rồi.
Là dùng từ cơn mưa điểm 10 thì có lẽ là không đúng lắm.
Phải gọi là từ báo điểm 10 thì đúng hơn.
Thế tuy nhiên là cái việc điều điểm 10 như vậy thì cũng là một cái điều dễ hiểu.
Nguyên nhân đó là do là năm nay là năm đầu tiên mà thi theo một hình thức mới.
Có lẽ là Bộ Giáo dục cũng muốn là cho các em một cái sự an toàn.
Cho các em một cái sự đỡ lo lắng.
Do đó thì từ đầu năm thì bộ đã có một cái lộ trình học tập.
Và hướng dẫn cho các em rất tỉ mỉ.
Cụ thể đó là chúng ta chưa năm nào mà lại có nhiều đề.
Từ minh họa, tham khảo rồi thử nghiệm giống như năm 2019.
Và có lẽ nhờ cái lộ trình một cách rất là tỉ mỉ rõ ràng như vậy.
Nên các em đã có sự ôn tập khá là chỉnh chu.
Và dẫn đến là kết quả năm nay thì có cao hơn năm trước.
Nói thêm về kết quả thi năm nay.
Thứ trưởng Bùi Văn Ga cho rằng.
Phổ điểm năm nay không có gì là bất thường, phân bố.
điều này là tất cả các thí nghiệm
Này thuận lợi cho các trường tuyển chọn thí sinh.
Hoàn toàn năm nay thì không thể xảy ra.
Bất kỳ một cái sự trục trặc nào trong cái xét tuyển.
Bởi vì năm nay là chúng ta ứng dụng.
Triệt để công nghệ thông tin trong cái xét tuyển này.
Như vậy thì cái hệ thống phần mềm của bộ năm nay.
Đã làm rất là sớm và hoàn chỉnh rồi.
Thì trong cái tháng vừa qua và hiện nay.
Tức là các trường cũng đang là tập dượt.
Tập dượt chạy cái phần mềm ấy.
Chạy phần mềm xét tuyển, phần mềm điều chỉnh nguyện vọng.
Rất là thành thạo, thành chuyên nghiệp rồi.
Và năm nay là hai cái nhóm xét tuyển.
Một nhóm phía Bắc, một nhóm phía Nam.
Rất là nhiều trường, đa số những cái trường top trên.
Thì đã gia nhập cái nhóm đấy rồi.
Cho nên bản thân các cái nhóm đấy cũng sẽ lọc ảo.
Rất là tốt trước khi mà đưa lên.
Cái cổng thông tin tuyển sinh của bộ để mà lọc ảo.
Tuy nhiên, theo nhận định ban đầu của các trường đại học.
Với mức điểm như năm nay, tiêu chí phụ sẽ chiếm vị trí quan trọng.
Trong xét tuyển đối với các trường đại học.
Top trên và không loại trừ trường hợp cùng mức điểm.
Nhưng sẽ có thí sinh đỗ và thí sinh trượt.
Sẽ có người khóc, có kẻ cười dù bằng điểm nhau.